Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính hồi tố khoản tiền thuế gần 5.000 tỷ cho doanh nghiệp.
Cửa khẩu Tân Thanh sẽ sớm được khôi phục thời gian thông quan hàng hóa.
Hơn 1.500 lao động tỉnh Hà Tĩnh nộp hồ sơ hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Đây là những nội dung sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Khi trung chuyển vốn vay hoặc thực hiện nghiệp vụ cho vay lại giữa công ty con với công ty mẹ trong cùng một tập đoàn, tổng công ty. Với việc sửa đổi Nghị định 20, hơn 1.000 doanh nghiệp sẽ được hoàn gần 5.000 tỷ đồng tiền thuế giao dịch liên kết đã nộp trong năm 2017 và năm 2000.
Đây được coi là giải pháp hỗ trợ gián tiếp của chính phủ giúp doanh nghiệp vượt qua khó khăn, phục hồi hoạt động sau đại dịch COVID-19.
Chính phủ vừa tiếp tục có tờ trình gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị điều chuyển một phần kinh phí.
Đảm bảo hoạt động của Tổng cục Thuế sang một số đơn vị khác của Bộ Tài chính đang thiếu hụt, cần nguồn tiền bổ sung.
Theo tờ trình của Chính phủ, số kinh phí bảo đảm hoạt động của Tổng cục Thuế năm 2019 dự kiến chưa sử dụng hết khoảng trên 1.600 tỷ đồng.
Do đó, Chính phủ đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cho phép điều chuyển hơn 1.400 tỷ đồng kinh phí.
Bảo đảm hoạt động chưa sử dụng hết năm 2019 của Tổng cục Thuế để bổ sung kinh phí năm 2020 cho Tổng cục Hải quan.
Tổng cục Dự trữ Nhà nước, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và Học viện Tài chính.
Nhằm tìm ra giải pháp khắc phục tình trạng ùn ứ hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam tại khu vực biên giới Việt Trung.
Vừa qua, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã điện đàm trực tiếp với Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan Trung Quốc và Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc.
Theo đó, thời gian làm thủ tục thông quan tại cặp cửa khẩu Tân Thanh Pò Chài sẽ khôi phục lại như trước đây.
Buổi sáng bắt đầu từ 8 giờ đến 11 giờ, buổi chiều từ 12 giờ đến 16 giờ giờ Việt Nam.
Hoạt động thông quan tại khu vực trên vào ngày nghỉ cuối tuần cũng được nối lại.
Bên cạnh đó, phía Trung Quốc cũng đề xuất thêm một số giải pháp khác như đơn giản hóa thủ tục kiểm tra đối với hàng nông sản.
Phân luồng hàng hóa sang các cửa khẩu khác, tăng cường nhập khẩu hàng nông sản qua cửa khẩu đường sắt Bằng Tường, Đồng Đăng.
Theo Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Tĩnh, đến nay, các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đều bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Hiện 127 doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh phải ngừng hoạt động và tạm ngừng hoạt động.
Hơn 36.000 lao động trong diện hợp đồng lao động bị tạm.
Hoặc mất việc, hơn 1.500 lao động nộp hồ sơ hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Đến nay đã có 42 doanh nghiệp xin tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội do ảnh hưởng dịch COVID-19.
Liên đoàn Lao động tỉnh đã kiến nghị một số sở ban ngành liên quan tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Có chính sách hỗ trợ các đơn vị doanh nghiệp sớm ổn định hoạt động sản xuất, tạo việc làm cho người lao động.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư 15 hướng dẫn việc in, phát hành, quản lý và sử dụng tem.
Đối với rượu sản xuất để tiêu thụ trong nước và rượu nhập khẩu.
Thông tư số 15 quy định doanh nghiệp thực hiện và chịu trách nhiệm việc dán tem đối với rượu đóng chai nhập khẩu qua các cửa khẩu.
Trong trường hợp này, doanh nghiệp phải báo cáo với cơ quan hải quan nơi làm thủ tục nhập khẩu số lượng tem sử dụng trước khi thông quan.
Đối với rượu dạng thùng, tép nhập khẩu về đóng chai, doanh nghiệp phải dán tem rượu tại cơ sở đóng chai trước khi đưa ra thị trường.
Quy định có hiệu lực từ ngày 7 tháng 5.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngành ô tô đang đưa ra nhiều biện pháp để giảm tổn thất trong dịch Covid-19.
Bởi sức tiêu thụ ô tô tại các đại lý đầu năm đến nay đã sụt giảm rất mạnh.
Theo Hiệp hội ô tô Việt Nam, so với cùng kỳ năm ngoái, mức tiêu thụ ô tô trong tháng 3 đã giảm đến 41.
Các hãng xe lớn cũng thừa nhận mức sụt giảm doanh số báo động như Toyota Việt Nam giảm 44%.
Honda Việt Nam giảm 27% so với cùng kỳ năm ngoái.
Vì vậy, từ tháng 4, các hãng ô tô đã thông báo không áp dụng.
Chỉ tiêu bán hàng cho đại lý.
Còn từ tháng 3 về trước, đại lý vẫn phải nhận đủ chỉ tiêu mà hãng ấn định thì mới được thưởng theo quy định. Thưa quý vị,